Ngày 25 tháng 8, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên tòa xét xử phúc thẩm, xét đơn kháng cáo của bị cáo Phạm Thị Đoan Trang.
Trú tại phường Cát Linh, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội, về tội tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ ngày 16 tháng 11 năm 2017 đến ngày 5 tháng 12 năm hai nghìn mười.
Bị cáo Phạm Thị Đoan Trang có hành vi làm, tàng trữ, lưu hành các tài liệu, bài viết có nội dung nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Ngoài ra thì bị cáo Đoan Trang còn trả lời phỏng vấn trên truyền thông nước ngoài với nội dung xuyên tạc đường lối chính sách của nhà nước.
Phỉ báng chính quyền nhân dân, phao tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân.
Vào giữa tháng 12 năm 2021, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã xét xử sơ thẩm vụ án và tuyên án phạt 9 năm tù.
Đối với bị cáo về tội tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Sau đó bị cáo Trang có đơn kháng cáo.
Tại phiên phúc thẩm, bị cáo Phạm Thị Đoan Trang tiếp tục cho rằng mình không phạm tội và kêu oan.
Tuy nhiên, bị cáo không thành khẩn khai báo, có thái độ chống đối.
Trên cơ sở xét hỏi công khai tại phiên phúc thẩm, căn cứ vào lời khai, tài liệu, kết quả giám định.
Tòa phúc thẩm nhận định đủ cơ sở để kết luận hành vi phạm tội của bị cáo.
Việc tòa sơ thẩm tuyên án phạt 9 năm tù đối với bị cáo Phạm Thị Đoan Trang.
Về tội tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam là đúng người, đúng tội, không oan.
Hình phạt phù hợp với hành vi phạm tội.